anh đức giờ không bỏ được thuốc lá điện tử

nhưng là thấy hút xong bây giờ cũng không bỏ được tại vì thói quen
nhiều người cho rằng thuốc lá điện tử không hề gây hại cho những người xung quanh vì không phải châm lửa không cho không khói không co hai và không có mùi
Tục ta hứng vào như vậy thì có thể là cái nồng độ nó sẽ tăng dần. Và cái nồng độ này nó tăng dần như vậy thì nó có thể là làm cho là cái phổi chúng ta nó quá cái mức chịu đựng mà bản thân cái hương liệu hay là các cái chất phụ gia người ta đưa vào trong cái thuốc lá điện tử ấy. Nicotine lỏng thậm chí còn độc hại hơn rất nhiều lần so với nicotine trong thuốc lá thông thường. Lượng nicotine càng lớn thì
việc sử dụng thuốc lá điện tử sẽ gây ra các mối đe dọa nghiêm trọng tới trẻ vị thành niên và thai nhì
ngoài ra còn làm tăng nguy cơ phơi nhiễm nicotine và nhiều chất độc khác đối với người không hút thuốc và những người xung quanh
đây là những hình ảnh mà chúng tôi ghi lại được tại trụ sở của nhiều công ty và văn phòng

Hành tại Việt Nam, nhiều người trẻ cho rằng vì nghĩ thuốc lá điện tử không độc hại như thuốc lá thông thường nên họ đã hút thử và sau đó bị nghiện, không dừng hút được. Anh Đức.

thì có người hút thuốc thì tôi cảm thấy khó thở và chóng mặt và hơn nữa là tôi không thích người hút thuốc lá
nếu mà trong văn phòng có người hút thuốc thì rõ ràng là sẽ gây ảnh hưởng đến tất cả những người còn lại

tôi khói thuốc là mình khó chịu không tập trung được
Văn phòng mà có người hút thuốc thì rõ ràng là sẽ gây ảnh hưởng đến tất cả những người còn lại. Bởi vì hút thuốc thụ động thì lại có ảnh hưởng hơn là những người đang hút thuốc. Mùi khói thuốc ấy là mình khó chịu, không tập trung được. Trong môi trường công sở, thuốc lá được sử dụng như một cách để giải tỏa căng thẳng và áp lực của nhiều nhân viên.
Đó cũng chính là lý do để bao biện cho nghịch lý.
Biển cấm thì ở khắp mọi nơi, người hút vẫn cứ hút.
Thì môi trường văn phòng thì ngồi văn phòng đông người không thể hút được trong văn phòng được.
Thì mình sẽ ra ngoài hành lang mình hút.
Buồn thì hút hoặc là những cái lúc mà rảnh rỗi cái thời gian mình giết thời gian đó.
Thì mình hãy tìm đến điếu thuốc thôi, chờ đợi thành một thói quen.
Mặc dù tại nhiều tòa nhà và trụ.
Sở của các văn phòng công ty.
Hành vi hút thuốc lá được đưa ra nội quy và có thể bị phạt tiền.
Tuy nhiên, việc kiểm soát và xử lý hành vi này còn gặp rất nhiều khó khăn.
Tòa nhà là trụ sở làm việc của rất là nhiều công ty và các văn phòng.
Cho nên cái việc phòng chống hút thuốc và khói thuốc trong tòa nhà là một cái việc rất là cần thiết.
Tuy nhiên thì vẫn còn có một vài những cái tồn đọng khó khăn trong cái việc phòng chống hút thuốc lá trong tòa nhà.
Đó là ý thức của một vài cá nhân và các.
Bộ phận còn chưa cao cho nên là cái việc hút thuốc và khói thuốc thì vẫn còn ảnh hưởng đến môi trường làm việc.
Và một vài cá nhân và các nhóm vẫn còn hút thuốc trộm ở các cầu thang bộ, cầu thang thoát hiểm.
Cho nên lực lượng an ninh tuần tra thì rất là khó kiểm soát và xử lý những cái vi phạm trong việc hút thuốc trong tòa nhà.
Trong khói thuốc có chứa trên 4.000 chất độc.
Trong đó có những chất độc gây nguy cơ ung thư cao như nicotine, carbon monoxide, formaldehyde.
Và những người ngửi phải khói thuốc hay hút thuốc thụ động cũng có nguy cơ mắc bệnh cao hơn gấp nhiều lần so với người hút thuốc trực tiếp.
Bệnh của những người hút thuốc lá thụ động mắc phải cũng tương tự với cái bệnh mà người hút thuốc lá chủ động.
Những cái thống kê đã cho thấy là ví dụ như là với những người hút thuốc thụ động thì nó có thể bị tăng tới 20 đến 30% nguy cơ ung thư phổi.
So với những người bình thường không hít phải khói thuốc thụ động.
Theo thống kê trong chương trình điều tra thuốc lá toàn cầu GAP.
Tại Việt Nam có tới 3 triệu người đang phải hút thuốc lá thụ động.
Bao gồm cả những người làm việc công sở, văn phòng và những người làm việc trong những môi trường khác.
Con số này có thể tăng mạnh trong những năm tới nếu không có những giải pháp thiết thực để giảm thiểu nạn hút thuốc lá.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Việt Nam có tới 40.000 ca tử vong mỗi năm liên quan tới thuốc lá.
Người chết mỗi ngày vì thuốc lá.
Việt Nam cũng là quốc gia có tỷ lệ hút thuốc cao nhất thế giới.
Tỷ lệ nam giới hút thuốc lên tới 47.
Trên thực tế, nếu không tìm được những giải pháp thiết thực.
Việc kiểm soát hút thuốc lá nơi công cộng, công sở còn lỏng lẻo như hiện nay.
thì số người chịu tác động bởi khói thuốc còn tăng cao trong thời gian tới.
Ý thức của cộng đồng ấy thì đúng là chưa cao.
Thậm chí tôi thấy là có những cái biển mà đề là cấm hút thuốc.
Người ta đứng ngay đấy để người ta hút thuốc.
Thế thứ hai nữa là khi mà gặp những cái người người ta hút thuốc ấy.
Người nhà bệnh nhân chẳng hạn.
Thế mình đóng góp ý kiến thì mình đề nghị người ta không hút thuốc nữa.
Thì người ta tỏ ra rất là khó chịu và vùng vằng.
Và thậm chí là gì, có những người con đi chăm bố bị bệnh phổi.
Mà khả năng cao là do hút thuốc gây nên mà người ta vẫn hút thuốc.
Qua đấy tôi thấy là cái ý thức của người dân ấy.
Về phòng chống.
Hút thuốc lá cũng như là những người đang hút thuốc lá.
Người ta bỏ thuốc lá là ý thức nó rất là thấp, rất là kém.
Trong văn phòng này.
Việc xây dựng môi trường không khói thuốc được đưa lên hàng đầu.
Hành vi hút thuốc lá có thể bị phạt tới 500.000 đồng.
Với những không gian làm việc không quá rộng cho hàng trăm nhân viên.
Thì việc xây dựng văn phòng không khói thuốc lá.
Đối với nhiều công ty hiện nay là rất quan trọng.
Chúng tôi yêu cầu tất cả các bạn nhân viên.
Trong công ty.
Là không được hút thuốc lá trong tòa nhà.
Kể cả trong phòng vệ sinh.
Và mỗi một người nhân viên mà bị phát hiện.
Có hành vi là hút thuốc lá trong phòng làm việc.
thì sẽ bị xử phạt năm trăm linh và lập biên bản
Và lập biên bản. Hiện tại thì mình mang bầu được 5 tuần.
Và tất nhiên là khi mới mang bầu thì mình cũng sẽ cần tìm một môi trường.
Lành mạnh một chút và tránh xa khói thuốc lá.
Vì ở đây thì không có khói thuốc hay là những cái vấn đề gì khác cả.
Chỉ chính sách của các công ty thôi là chưa đủ.
Chính người hút có ý thức thay đổi.
Và chủ động bảo vệ cộng đồng thì mới có những hành vi tích cực.
Thuốc lá và khói thuốc lá luôn được biết đến là căn nguyên.
Của nhiều căn bệnh.
Trong đó có bệnh ung thư.
Trên bao bì thuốc lá.
Những cảnh báo đáng sợ về tác hại của sản phẩm này.
Cũng luôn hiển hiện.
Có lẽ không phải chỉ có ngày 31 tháng 5.
Là ngày thế giới không hút thuốc lá.
Mà bất kỳ ngày nào.
Cũng nên là ngày không hút thuốc lá.
Vì cuộc sống và môi trường an toàn hơn.